Xem thường luật pháp, mất nhân tính, xúc phạm đến ngành công an và những người thi hành pháp luật.
Không ít cư dân mạng cho rằng ngoài việc xử lý vi phạm bằng tiền.
Trong nhiều trường hợp, cần nâng cao mức xử phạt để tăng cường mức độ răn đe với những trường hợp vi phạm.
Bởi hiện nay chống dịch đang rất căng thẳng.
Việc bản thân mỗi người tự ý thức trong việc chấp hành các quy định là rất cần thiết.
Bên cạnh đó, mỗi hành vi vi phạm cần được xử lý nghiêm mới tạo tiền đề cho thành công của công tác chống dịch.
Xử phạt thật nặng để làm gương cho những kẻ thích khoe khoang.
Có lẽ mức phạt chưa đủ sức răn đe chăng?
Đề nghị pháp luật hãy xử lý thật nghiêm khắc, cương quyết dứt điểm hơn nữa.
Xúc phạm người thực thi pháp luật, phạt nhẹ quá nên người dân không sợ hay sao?
Tội xúc phạm và gây dối trật tự công cộng, không chấp hành, chống đối người thi hành công vụ nên phạt khung nặng.
Mới đây, tại Hà Nội, Sở Tư pháp thành phố đã công bố mức xử phạt đối với 16 hành vi vi phạm quy định phòng chống dịch COVID-19.
Trong đó, mức phạt tiền cao nhất là 200 triệu đồng và có thể bị xử lý hình sự với mức phạt tù tối đa 20 năm.
Rõ ràng, mức xử phạt đối với những hành vi vi phạm đã được quy định cụ thể.
Và cư dân mạng hy vọng rằng bản thân mỗi người cần nâng cao ý thức hơn nữa trong việc chấp hành các quy định trong công tác phòng chống dịch COVID.

Phòng chống dịch được triển khai nhanh chóng, quyết liệt theo đúng chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ.
Xong, có đạt được kết quả như mong muốn hay không, điều đó phụ thuộc rất nhiều vào ý thức phòng dịch của mỗi người dân.
Những thói quen, hành động xấu xí như trên gây phản cảm, làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến công tác phòng chống dịch COVID-19 của lực lượng chức năng.
Mà còn ảnh hưởng đến sức khỏe của chính bản thân, gia đình của những người vi phạm.
Vì thế, đông đảo cư dân mạng mong rằng bớt đi một hành động xấu, thêm một việc làm đẹp.
Chính là người dân đồng hành cùng chính phủ và các cơ quan chức năng trong giai đoạn này để góp phần đẩy lùi và chiến thắng dịch bệnh.
Chỉ một người vô ý thức thì thành quả chống dịch của cả nghìn người cũng uổng.
Quan điểm và suy nghĩ của bạn về vấn đề này như thế nào?
Hãy cùng tương tác với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thì không ít lần chúng ta phải gặp khó khăn trong di chuyển.
Bởi có không ít những tuyến đường kém chất lượng, gồ ghề, sống trâu.
Thực trạng đang diễn ra tại không ít tuyến đường, đặc biệt là những tuyến đường đang thi công các công trình giao thông.
Nhưng lại chưa hoàn trả mặt bằng như ban đầu.
Vâng ạ, vậy thì nguyên nhân vì sao thực trạng này vẫn còn xảy ra?
Và những vấn đề trên thì đang gây ảnh hưởng như thế nào đối với người tham gia giao thông?
Và các chuyên gia sẽ đánh giá như thế nào về vấn đề này?
Xin mời quý vị và các bạn hãy theo dõi câu chuyện giao thông dưới đây của
Ngã tư Liễu Giai, Đội Cấn, thành phố Hà Nội.
Mặt đường thì lồi lõm, đầy rẫy đá răm như bẫy các phương tiện tham gia giao thông.
Còn vỉa hè khi thi công xong thì bừa bộn như thế này.
Em thấy đi hơi khó khăn nhiều ổ gà.
Đi xe nó hay bị rung lắc.
Nhiều lúc mà em sợ đâm vào ổ gà đổ xe.
Còn đây là hình ảnh tại phố Trường Định.
Đã hơn một năm nay, người tham gia giao thông qua khu vực này cũng không khỏi bức xúc.
Khi đơn vị thi công hạ cáp điện ngầm hoàn trả mặt đường kém chất lượng.
Các khu vực được thảm nhựa hoàn trả thì xuất hiện dày đặc các vết nứt hằn lún thấy rõ trên mặt đường.
Nắng thì thành các ổ trâu, mưa thì tạo thành những hố nước bẫy người đi đường như thế này.
Tại những con phố như thế này, nơi có ngã ba, ngã tư giao nhau.
Ngoài việc che khuất tầm nhìn thì người tham gia giao thông cũng cần phải lưu ý thêm một vấn đề.
Đó là mặt đường vẫn chưa được hoàn trả lại.
Bởi chính vì những cái mặt đường không được hoàn trả lại như vậy.
Thì đang tạo thành những cái nguy cơ tiềm ẩn gây tai nạn giao thông cho chính những người đi đường.
Nhiều khi đi qua đoạn đường này thì tôi cũng thấy là khá là bất tiện một chút.
Khi mình đường trơn hoặc là mình đi, mình cua, mình rẽ phải thì.
Không bằng phẳng thì thường có thể dễ gây ra tai nạn.
Đại diện Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết.
Với những tuyến đường hoàn trà ẩu.
Thời gian qua, Sở Giao thông Vận tải đã nhiều lần đôn đốc, chấn chỉnh chủ đầu tư, nhà thầu.
Phải khẩn trương khắc phục.
Trong đó có yêu cầu quản lý chặt chất lượng hoàn trả.
Và cần có kế hoạch phối hợp đồng bộ thi công hạ tầng.
Để giảm tối đa việc đào hè đường vừa gây mất an toàn giao thông.
Ảnh hưởng đến môi trường, mỹ quan đô thị.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia giao thông.
Để xảy ra thực trạng trên có trách nhiệm không nhỏ của các chủ đầu tư.
Cũng như đơn vị thi công giám sát.
Bởi theo quy định đều có gắn trách nhiệm rõ ràng các đơn vị có liên quan.
Thông thường là các ban quản lý dự án.
Có trách nhiệm phải kiểm tra.
Và đôn đốc các nhà thầu.
Trong thời hạn nhất định.
Phải hoàn thành công việc hoàn trả mặt bằng.
Trong trường hợp nếu đến thời hạn mà vẫn không thực hiện việc hoàn trả mặt bằng.
Thì tôi cho rằng trách nhiệm của chủ đầu tư là.
Có thể phạt nhà thầu.
Và chủ đầu tư có thể thuê một đơn vị khác.
Đến thực hiện hoàn toàn phần công tác hoàn trả mặt bằng đó.
Sau đó phần chi phí mà chủ đầu tư đã bỏ ra.
Thì có thể trừ vào cái phần chi phí thanh toán đối với nhà thầu.
Theo các chuyên gia về giao thông.
Thì ngoài những cái nguyên nhân mà trực tiếp dẫn đến.
Cái việc tình trạng mặt đường chưa được hoàn trả lại.
thì nó một trong những nguyên nhân đầu tiên dẫn đến tình trạng này
Đó là sự đầu tư hạ tầng chưa đồng bộ.
Của các cơ quan chức năng.
Từ cáp điện, cáp nước cho đến các hệ thống hạ tầng khác.
Tất cả đều được đầu tư theo một cách rất là chắp vá.
Vì vậy cái thực trạng này đã diễn ra khá phổ biến.
Tuyến đường Hồ Tùng Mậu.
Sau thời gian dài thi công tuyến đường sắt trên cao.
Mỗi lần thi công.
Là mỗi lần mặt đường đều bị thay đổi như thế này.
Thiếu trách nhiệm hay bỏ quên của đơn vị chức năng.
Lại đang là nguy cơ mất an toàn.
Đối với mỗi người tham gia giao thông.
Thưa quý vị, hoạt động quảng cáo trực tuyến.
Đang chiếm một tỷ trọng khá lớn.
Trong tổng đầu tư quảng cáo tại Việt Nam.
Trong đó thì.
Google và Facebook đã chiếm tới khoảng 70.
Doanh thu thị trường quảng cáo trực tuyến.
Tuy nhiên thì thời gian qua.
Các quảng cáo sai phạm vẫn xuất hiện tràn lan.
Trên môi trường trực tuyến.
Đặc biệt là trên các nền tảng xuyên biên giới.
Để siết chặt quản lý hoạt động này.
Mới đây Chính phủ đã ban hành.
Nghị định 70 sửa đổi, bổ sung chi tiết.
Thi hành một số điều của luật quảng cáo.
Với nhiều quy định mới.
Để có thể xử lý các sai phạm trong lĩnh vực này.
Và xung quanh vấn đề này.
Ngày hôm nay chúng tôi sẽ có cuộc trao đổi ngắn.
Với ông Nguyễn Quang Đồng.
Viện trưởng Viện Nghiên cứu Chính sách và Phát triển Truyền thông.
Trước tiên thì mời quý vị khán giả.
Cùng theo dõi một số điểm mới.
Trong Nghị định 70 sẽ được thực thi.
Từ ngày 15 tháng 9 tới đây.
Theo Nghị định 70.
Các tổ chức cá nhân nước ngoài kinh doanh.
Dịch vụ quảng cáo xuyên biên giới.
Cần thông báo thông tin liên hệ với Bộ Thông tin Truyền thông.
Trước khi hoạt động.
Cụ thể, các nền tảng này cần thông báo tên tổ chức.
Tên giao dịch, địa chỉ trụ sở.
Địa chỉ đặt máy chủ.
Hoặc đầu mối liên hệ tại Việt Nam 15 ngày.
Trước khi bắt đầu kinh doanh quảng cáo xuyên biên giới.
Tại Việt Nam.
Các nền tảng xuyên biên giới phải thực hiện quy định.
Không đặt sản phẩm quảng cáo vào các nội dung vi phạm pháp luật.
Thực hiện ngăn chặn.
Gỡ bỏ thông tin quảng cáo vi phạm pháp luật.
Theo yêu cầu của các cơ quan chức năng.
Có thẩm quyền trong vòng 24 giờ.
Đồng thời, phải cung cấp thông tin về tổ chức.
Cá nhân liên quan tới hoạt động quảng cáo xuyên biên giới.
Có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Cho các cơ quan chức năng.
Trước tiên xin cảm ơn ông đã dành thời gian tham gia chương trình.
Ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân.
Ông có thể phân tích một vài nét về thị trường quảng cáo trực tuyến.
Của Việt Nam cũng như là sự tham gia.
Của các nền tảng xuyên biên giới như là.
Trong cái thị trường hiện nay được không ạ?
Trong 5 năm qua thì cái quảng cáo đã chuyển dịch.
Từ các cái môi trường truyền thống.
Ví dụ như trên báo chí, phát thanh, truyền hình.
Chuyển dịch sang mạng xã hội.
Điều này thì nó xuất phát từ hai cái lý do.
Thứ nhất là cái mạng xã hội và cái điện thoại thông minh.
Thì rất là phổ biến và được người dùng Việt Nam sử dụng phổ biến.
Cái thứ hai là.
Quảng cáo nhắm mục tiêu.
Ở trên cái môi trường mạng xã hội là tốt hơn.
Mạng xã hội có thể là nhắm được chính xác.
Là ai là người đang cần cái mua sản phẩm gì.
Dẫn đến là với cái điều kiện như vậy.
Thì quảng cáo đã dịch chuyển rất là nhiều.
Trên cái mạng xã hội và cái thị phần quảng cáo.
Thì qua các cái công cụ trực tuyến như thế này.
Là chiếm phần lớn.
Đặc biệt là chi phối bởi các cái doanh nghiệp nước ngoài.
Cụ thể là Facebook và YouTube.
Là những cái đơn vị mà nắm cái thị phần quảng cáo trực tuyến lớn nhất.
Có thể thấy là quảng cáo trực tuyến hiện nay.
Đang phát triển rất là nhanh chóng và mạnh mẽ.
Đặc biệt là trong mùa dịch này.
Khi mà hầu hết các cái phương thức đều đang chuyển đổi dần.
Sang online thay vì offline như trước đây.
Tuy nhiên thì cũng đang có.
Tồn tại không ít vấn đề.
Và có rất là nhiều vi phạm trên các quảng cáo trực tuyến.
Đặc biệt là đối với các cái nền tảng xuyên biên giới ạ.
Ông có thể phân tích cụ thể hơn.
Về thực trạng này?
Đúng là cái đóng góp của quảng cáo trực tuyến.
Cho cái sự phát triển kinh tế.
Đặc biệt là kinh tế số, thương mại điện tử.
Trong thời gian vừa rồi là rất là lớn, rất là hiệu quả.
Tuy nhiên thì bên cạnh đấy thì là cái.
Phần về các cái vi phạm.
Gọi là các cái sai phạm.
Ở trên các cái môi trường quảng cáo trực tuyến cũng rất là nhiều.
Có mấy cái dạng sai phạm chính.
Cái dạng vi phạm đầu tiên là quảng cáo.
Cho những cái nội dung không được phép quảng cáo.
Ví dụ chúng ta thấy rằng là quảng cáo.
Cho cái chuyện là bán các cái loại thuốc.
Thực phẩm chức năng.
Hoặc là thuốc y học cổ truyền.
Rất là phổ biến ở trên YouTube.
Thời gian vừa rồi chẳng hạn. Để.
Về mặt bản chất đấy là những cái hàng hóa.
Phải xin phép trước, phải có cái sự chấp thuận.
Của cơ quan quản lý.
Ví dụ như trong cái mảng thuốc men.
Là Bộ Y tế chẳng hạn thì cần phải có.
Giấy phép quảng cáo. Thì.
Người quảng cáo không làm các cái động tác là xin phép như vậy.
Và quảng cáo các cái nội dung chưa được cấp phép.
Ở trên các cái môi trường mạng xã hội.
Cái dạng vi phạm phổ biến thứ hai.
Là quảng cáo cho những cái nội dung.
Hàng hóa bị cấm.
Trong rất nhiều những cái nhóm.
Đặc biệt là nhóm kín, nhóm chat riêng.
Thì người ta có thể là quảng cáo.
Và bán hàng những cái hàng cấm.
Bao gồm là các cái nội dung như là.
Cờ bạc này, thậm chí là.
Cả các cái loại vũ khí.
Chất nổ, các cái trò chơi.
Mà bị cấm.
Cái dạng vi phạm thứ ba là cái dạng vi phạm.
Về mặt liên quan đến ngôn ngữ.
Ảnh hưởng đến cái văn hóa hoặc là thuần phong mỹ tục.
Ví dụ như là.
Các cái nội dung đăng bài quảng cáo.
Hay là livestream bán hàng chẳng hạn.
Thì đấy là những cái dạng mà vi phạm.
Nó phổ biến ở trên cái môi trường số.
Trong cái giai đoạn vừa rồi.
Trước các thực trạng như trên thì việc siết chặt quản lý.
Cũng như là có các cái quy định liên quan đến hoạt động quảng cáo trực tuyến.
Đối với các nền tảng xuyên quốc gia này.
Tại thời điểm này thì có ý nghĩa như thế nào?
Cái việc là.
Các cái nền tảng xuyên biên giới.
Chiếm đến hơn 2/3 cái thị trường quảng cáo trực tuyến.
Thì tôi nghĩ rằng là.
Cái yêu cầu các cái nền tảng này.
Có trách nhiệm tốt hơn trong cái việc là.
Kiểm soát, kiểm duyệt các cái nội dung.
Là một cái yêu cầu hợp lý.
Cũng như làm thế nào để cho các cái nền tảng như này.
Cung cấp thông tin, cung cấp dữ liệu.
Để cho các cơ quan chức năng xử lý.
Các cái vi phạm như vậy.
Cũng là điều cần thiết.
Bởi vì thông thường thì nếu mà trong quảng cáo truyền thống.
Thì có các cái đơn vị.
Phát hành quảng cáo, ví dụ như là.
Truyền hình, ví dụ như là báo.
Là một cái bộ lọc để biết được rằng là nội dung quảng cáo nào.
Là không phù hợp.
Thì ở trên môi trường số thì các cái nền tảng xuyên biên giới.
Chưa đáp ứng được tốt được cái phần yêu cầu.
Lọc nội dung như vậy.
Mặc dù là họ cũng có những cái tiêu chuẩn cộng đồng.
Hoặc là những cái tiêu chuẩn quảng cáo riêng.
Nhưng mà khi mà.
Tải các cái nội dung quảng cáo lên như vậy.
Đặc biệt là liên quan đến các yếu tố.
Mà quảng cáo về mặt ngôn ngữ.
Nó phụ thuộc vào cái bối cảnh văn hóa nữa.
Thì cái chuyện lọc các cái nội dung như vậy.
Là vẫn chưa được tốt.
Thế thì với các cái quy định để yêu cầu thêm.
Là các cái nền tảng như thế này.
Tăng cường là thực thi các cái chuẩn mực.
Cộng thêm nữa rằng là.
Đối với các cái hoạt động mà vi phạm.
Tức là quảng cáo mà chưa có giấy phép.
Hay là những cái người quảng cáo.
Mà cho các cái nội dung bị cấm.
Thế thì sai phạm đấy là thuộc về người quảng cáo.
Nhưng mà là để mà có được cái thông tin như vậy.
Để xử lý.
Thì các cái nền tảng xuyên biên giới như thế này.
Có thể là thu thập và đáp ứng nhanh.
Cái yêu cầu là hỗ trợ thông tin để xử lý.
Vâng thưa ông.
Vậy thì bên cạnh những quy định cũng như là các hành lang pháp lý.
Theo ông, để siết chặt hoạt động quảng cáo.
Trên các nền tảng xuyên quốc gia thì.
Chúng ta cần các cái yếu tố gì nữa ạ? Có một loạt những cái việc khác.
Mà cần làm ở đây.
Song song với cái chuyện là thực thi nghị định.
Đầu tiên là cần phải có những cái sự vào cuộc.
Của các hiệp hội.
Đặt ra các cái chuẩn mực nữa.
Ví dụ là những người quảng cáo ở bây giờ là.
Những người nổi tiếng hoặc là chúng ta gọi là KOL ấy.
Tham gia quảng cáo ở trên mạng xã hội rất là nhiều.
Nhưng mà bản thân là những người nổi tiếng như thế này.
Chưa có một cái bộ gọi là tiêu chuẩn.
Hoặc chưa có được những cái hướng dẫn.
Nghề nghiệp cụ thể.
Các cái hiệp hội, ví dụ như là hiệp hội quảng cáo.
Hội Truyền thông số hay là Hiệp hội Thương mại điện tử.
Có thể là góp phần để tạo ra.
Lập ra các cái quy tắc như thế này.
Cái thứ hai là một phần nữa là cái phần về mặt gọi.
Là đào tạo, hướng dẫn.
Các cái kỹ năng hoặc là các cái chuẩn mực.
Về mặt văn hóa quảng cáo.
Bây giờ là tất cả mọi người ở trên môi trường số.
Đều có thể là phát hành quảng cáo.
Nhưng mà bản thân họ chưa được trang bị những kỹ năng cần thiết.
Thế thì các cái bộ thông tin truyền thông.
Bộ Công Thương, Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch.
Rồi là các hiệp hội cần có.
Những cái hoạt động về mặt truyền thông.
Nâng cao nhận thức cho những người quảng cáo.
Chuyện về mặt gọi là phối hợp.
Để xử lý những cái vi phạm.
Không thể là đổ hoàn toàn cái trách nhiệm.
Cho các cái nền tảng xuyên biên giới được.
Bản thân họ cũng chỉ là một cái kênh phát hành quảng cáo.
Người vi phạm là người trực tiếp.
Ví dụ tôi mà quảng cáo.
Là thuốc trong danh mục cấm.
Là tôi vi phạm.
Thế thì cái việc mà cái có một cái.
Đầu mối của các cái doanh nghiệp.
Cái nền tảng xuyên biên giới như thế này.
Có một cái cơ chế để là.
Ghi lại tất cả những cái thông tin như.
Vi phạm như vậy và chuyển tất cả.
Những thông tin vi phạm như vậy cho cơ quan công an.
Hay là Bộ Thông tin Truyền thông.
Hoặc là các cái sở thông tin truyền thông.
Hay là Sở Văn hóa Thể thao, hay là Sở Công Thương.
Thì có một cái cơ chế phối hợp.
Để mà cung cấp thông tin nhanh hơn.
Đấy cũng là một cái điều rất là cần thiết.
Ngoài ra các cái lực lượng.
Mang tính gọi là thanh tra.
Thị trường cũng cần phải.
Tham gia thêm vào.
Thêm một cái cơ chế cuối cùng nữa là.
Các cái cơ chế về mặt khiếu kiện, khiếu nại.
Tức là bản thân là.
Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng.
Của Bộ Công Thương cần phải có nhiều hơn.
Những cái đường dây nóng để cho.
Người dùng chủ động được là phản ánh ra.
Cái quảng cáo này là quảng cáo sai sự thật.
Thì có một cái địa chỉ, một cái đầu mối để.
Ghi nhận tất cả những cái thông tin như vậy để xử lý.
Vâng thưa ông, vậy thì trong tình hình hiện nay.
Việc thực hiện nghị định này thì có thể gặp.
Những cái khó khăn vướng mắc như thế nào?
Và chúng ta cần phải có sự phối hợp.
Giữa các ban ngành hiệp hội như thế nào?
Để có thể sớm đưa.
Các cái hoạt động quảng cáo trực tuyến.
Đi vào khuôn khổ ạ.
Đúng là cái thực hiện trong cái giai đoạn sắp tới.
Vẫn sẽ có nhiều khó khăn.
Tôi nghĩ rằng là các cơ quan quản lý.
Cụ thể ở đây là Bộ Thông tin Truyền thông.
Tổng cục Thuế, Bộ Công Thương.
Nên có các cái hoạt động.
Về mặt đối thoại, các cái nhóm làm việc kỹ thuật.
Với các cái nền tảng.
Xuyên biên giới như thế này.
Lớn nhất bây giờ là Google, Facebook, TikTok.
Tạo ra được một cái cơ chế về mặt.
Khi đã có được một cái nhóm làm việc thường xuyên như vậy.
Thì cái chuyện là giải quyết các cái vấn đề.
Trao đổi thông tin, cung cấp thông tin.
Hỗ trợ để giải quyết.
Thì sẽ là dễ dàng hơn.
Cái thứ hai là cũng nên là huy động.
Các cái hiệp hội, ví dụ hiệp hội.
Thương mại điện tử, Hiệp hội quảng cáo.
Tham gia cùng.
Theo tạo ra một cái cơ chế là ba bên.
Thì sẽ có một cái phối hợp hiệu quả hơn.
Để truyền thông, để giáo dục, để thuyết phục.
Cho cộng đồng những người làm quảng cáo.
Cộng đồng những người làm kinh doanh.
Ở trên môi trường số.
Một lần nữa xin cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của ông.